Kính chào quý khán giả đang theo dõi bản tin 113 online và mở đầu bản tin sẽ là thông tin phá chuyên án ma túy lớn tại Điện Biên. Chỉ chưa đầy 12 giờ đồng hồ, công an các huyện Điện Biên, Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên đã liên tiếp lập chiến công xuất sắc và phá thành công hai chuyên án ma túy lớn, thu giữ 83 bánh heroin. Cụ thể, vào hồi 4 giờ ngày 22 tháng 6 tại khu vực
Ta Xê, xã Phì Nhừ, huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên, tổ công tác phối hợp do Công an huyện Điện Biên Đông chủ trì và Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh, Cục Hải quan tỉnh, Ban Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh phá thành công chuyên án ma túy, bắt quả tang đối tượng là Lầu A Di, sinh năm 1984, trú tỉnh Điện Biên, về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Vật chứng thu giữ là 78 bánh heroin có khối lượng hơn 29 kg và nhiều vật chứng có liên quan.
Trước đó vào hồi 14 h 30 phút ngày 21 tháng 6 tại bản Pá Tong, xã Búng Lao.
Huyện Mường Ảng, tỉnh Điện Biên, Công an huyện Điện Biên chủ trì phối hợp với Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Điện Biên và Công an xã Búng Lao, huyện Mường Ảng cũng đã phá thành công chuyên án ma túy, bắt giữ đối tượng Phạm Văn Yên, sinh năm 1972, trú tỉnh Điện Biên, về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Vật chứng thu giữ là 5 bánh heroin cùng nhiều vật chứng có liên quan.
Yên là đối tượng có nhiều tiền án về ma túy cho nên hoạt động hết sức tinh vi xảo quyệt nhằm che giấu hành vi vi phạm pháp luật của mình.
Như vậy là chỉ trong vòng chưa đầy 12 giờ đồng hồ, 83 bánh heroin đã được công an các huyện Điện Biên Đông, Mường Ảng, Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên thu giữ.
Khẳng định những cố gắng nỗ lực không ngừng của lực lượng công an để đẩy lùi tội phạm và tệ nạn ma túy, góp phần giữ vững an ninh chính trị, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Thông tin mới về vụ.
Báo điện tử của Đài Tiếng Nói Việt Nam vov.vn bị tấn công mạng.
Vào chiều ngày hôm qua, theo thông tin từ Bộ Công an, cơ quan chức năng đã bước đầu khởi tố một bị can trong vụ việc này.
Tuy nhiên, cơ quan công an chưa cung cấp danh tính và tội danh của người này vì vụ án đang trong quá trình điều tra mở rộng.
Một số người khác liên quan đã được cơ quan công an triệu tập lấy lời khai làm rõ.
Theo Thiếu tướng Lê Minh Mạnh, Phó Cục trưởng Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm công nghệ cao Bộ Công an.
Kết quả điều tra ban đầu đã xác định các đối tượng có hành vi tấn công mạng.
Theo thông tin từ báo điện tử VOV, trong hai ngày 12 và ngày 13 tháng 6.
Một số đối tượng đã có hành vi kích động, tạo các tài khoản ảo để tấn công vào nhiều nền tảng của báo điện tử VOV.
Việc tờ báo bị tấn công đã ảnh hưởng đến hoạt động của tòa soạn, ảnh hưởng đến quyền truy cập thông tin của độc giả.
Báo điện tử VOV đã khẩn cấp liên hệ với các đơn vị chức năng của Bộ Công an, Bộ Thông tin và Truyền thông.
Để phối hợp giải quyết, xử lý những sai phạm của các đối tượng quá khích do cố tình tấn công các nền tảng kỹ thuật của một cơ quan truyền thông quốc gia.
Ngoài ra, VOV đang giả soát tìm mã độc trong hệ thống, đồng thời hạn chế hậu quả do các đợt tấn công mạng gây ra.
Phối hợp với các cơ quan chức năng giải quyết vụ việc.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh tạm giam vợ chồng Lê Ngọc Thanh sinh năm 1981 và Huỳnh Trọng Đức sinh năm 1984.
Cư trú tại ấp An Thuận, xã Hòa Bình, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang về tội cố ý gây thương tích.
Theo thông tin từ cơ quan điều tra, trước đó vào khoảng tháng 2 năm 2021, Phạm Thanh Đằng sinh năm 1982.
Cư trú tại huyện Cờ Đỏ, thành phố Cần Thơ đến nhà của vợ chồng Thanh và Đức để nhậu.
Trong lúc nhậu thì cả ba xảy ra mâu thuẫn do liên quan đến số tiền nợ 20 triệu đồng.
Trước đó, giữa Đằng và Thanh đã xảy ra cự cãi xô xát, Đức cầm con dao dài 30 cm chém trúng vào mặt của Đằng.
Đăng bỏ chạy và một lúc sau quay lại cầm tuyếp sắt khoảng 80 cm.
Tại đây thì bất ngờ Thanh từ phía sau đâm vào lưng của Đằng gây thương tích.
Sau đó Đằng được gia đình đưa đi cấp cứu tại bệnh viện với tỷ lệ thương tích 12%.
Riêng đối tượng Huỳnh Trọng Đức do có bệnh lý nền nên được tại ngoại, cấm đi khỏi nơi cư trú để phục vụ công tác điều tra.
Sau hơn 40 năm lẩn trốn về tội phản cách mạng lật đổ chính quyền, Trần Văn Phi, 60 tuổi, thường trú tại xã Lộc Hưng, huyện Trảng Bàng, tỉnh Tây Ninh.
Đã bị văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai bắt giữ thành công.
Sau khi nắm được nguồn tin, Trần Văn Lắng, 67 tuổi, trú tại ấp 5 xã Suối Nho, huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai.
Có nhiều đặc điểm nhận dạng giống với Trần Văn Phi, thường trú tại xã Lộc Hưng, huyện Trảng Bàng, tỉnh Tây Ninh.
Đã bị trại giam Cây Cầy thuộc địa bàn tỉnh Tây Ninh phát lệnh truy nã.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an.
Và các phòng nghiệp vụ công an trong và ngoài tỉnh xác minh làm rõ.
Qua đó phát hiện Trần Văn Lắng và Trần Văn Phi là một.
Đầu năm 1980, Phi đã cùng với một phạm nhân khác bỏ trốn khi đang phải chấp hành bản án 15 năm tù.
Tại trại giam Cây Cầy về tội phản cách mạng, lật đổ chính quyền.
Tại cơ quan công an, Phi thừa nhận sau khi trốn chạy đến được địa bàn Đồng Nai để lẩn trốn.
Rồi sinh sống lập gia đình tại đây. Hiện văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai.
Đã tiến hành thủ tục bàn giao Trần Văn Phi cho trại giam Cây Cầy để tiếp tục thi hành án.
Thông tin cập nhật về dịch bệnh COVID-19, Bộ Y tế cho biết là vào sáng ngày hôm nay.
Nước ta ghi nhận thêm 47 ca mắc COVID-19 đều ở trong nước.
Trong đó thành phố Hồ Chí Minh là 36 ca, Bắc Giang là 9 ca, Nghệ An là 1 ca, Gia Lai là 1 ca.
44 trong số 47 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc là khu đã được phong tỏa.
Như vậy là số lượng ca mắc mới tính từ ngày 27 tháng 4 cho đến nay là 10.257 ca.
Trong đó có 2.679 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Nước ta cũng đã điều trị khỏi cho.
5.453 bệnh nhân covid mười chín và số ca tử vong là 69.
Hiện nay tại các cơ sở y tế đang điều trị cho hơn 8 bệnh nhân COVID-19.
Thưa quý vị, vào chiều ngày hôm qua 21 tháng 6, hàng trăm điểm tiêm chủng vaccine phòng COVID-19.
Đại trà trên địa bàn tp hcm đồng loạt được triển khai.
Và đây là đợt tiêm chủng vaccine lớn nhất tại thành phố Hồ Chí Minh từ trước tới nay.
Được biết, công tác lên kế hoạch chuẩn bị cho chiến dịch tiêm chủng vaccine covid mười chín.
Được bắt đầu từ thứ Bảy và từ chiều qua 21 tháng 6 đã bắt đầu tiêm đại trà.
Đợt tiêm chủng này, thành phố sử dụng vaccine AstraZeneca trong số 1 triệu liều Nhật Bản tặng Việt Nam.
Trong đó tp hcm nhận được 836 liều, dự kiến trong vòng 5 ngày sẽ tiêm hết số vaccine.
Sở Y tế tp hcm đã bố trí 946 đội tiêm và 59 đội dự phòng.
Ngoài ra, ngành y tế tập huấn cho hơn 4.000 đoàn viên thanh niên để hướng dẫn sắp xếp bố trí cho người tiêm chủng giãn cách an toàn.
Đội ngũ y tế khám sàng lọc tiêm chủng và theo dõi sau tiêm triển khai chặt chẽ.
Lực lượng xe cứu thương và ekip cấp cứu luôn trong trạng thái sẵn sàng tiếp nhận.
Vận chuyển trường hợp có phản vệ đến bệnh viện gần nhất để điều trị.
Theo Sở Y tế, nếu người tiêm gặp phản ứng, dị ứng, phản vệ sẽ được chuyển đến đơn vị điều trị tốt nhất.
Người tiêm sẽ được hưởng toàn bộ chế độ chi trả của bảo hiểm y tế.
Từ đợt vaccine đầu tiên đến nay, tp hcm đã triển khai đến đợt tiêm thứ tư.
Tổng số lượng vaccine mà tp hcm nhận là 944 liều.
Khi xong đợt này khoảng 6% dân số tp hcm được tiêm chủng ngừa covid mười chín.
Được biết, thành phố cần có khoảng 14 triệu liều vaccine để tiêm đủ hai mũi cho mỗi người.
Do đó, thành phố vẫn đang tiếp tục đàm phán với các nhà sản xuất vaccine để tiếp cận các nguồn vaccine khác.
Nỗ lực có đủ vaccine tiêm cho 2 phần 3 người dân thành phố, tương đương 7 triệu người trong năm nay.
Là tâm điểm trong đợt bùng phát dịch của lần này.
Bắc Giang đã trải qua 45 ngày chống dịch và vừa kết thúc đợt cao điểm 14 ngày tổng tiến công dập dịch.
Với mục tiêu là sau ngày 21 tháng 6 sẽ dập được nguồn lây trong khu nhà trọ, khu cách ly.
Cơ bản khống chế xong dịch bệnh, để hết tháng 6 này sẽ trở lại trạng thái bình thường.
Một cuộc chiến đầy cam go nhưng địa phương này đã chiến đấu hết sức mình, dồn tổng lực ngăn chặn dịch bệnh một cách hiệu quả.
Chiến dịch cao điểm 14 ngày tổng tấn công dập dịch triển khai diện rộng trên toàn tỉnh.
Với các giải pháp triển khai cụ thể.
Liệt, đồng bộ và khẩn trương. Năm mũi tấn công được xây dựng để diệt giặc COVID-19.
Ở cả bên trong và ngăn chặn dịch xâm nhập từ bên ngoài.
Phát huy sức mạnh của cả hệ thống chính trị, trong đó thì không được thỏa mãn với những kết quả bước đầu đạt được.
Và cần tập trung và quyết liệt hơn nữa trong những ngày còn lại.
Để làm sao không có ca F0 phát sinh trong cộng đồng.
Đồng thời các khu cách ly tập trung là giảm thiểu cái phát sinh.
F0 trong khu tập trung và không để lây chéo trong khu tập trung.
Dồn sức cho trận chiến cuối, tấn công quyết liệt, cắt đứt nguồn lây nhiễm, tăng tốc xét nghiệm.
Tầm soát thường xuyên, khóa chốt các khu nhà trọ.
Các địa phương của tỉnh Bắc Giang có sự sáng tạo, linh hoạt, quyết liệt trong thực hiện chiến dịch.
Điều này đã đem lại niềm tin cho người dân.
Trong cái 14 ngày không phát sinh thì bà con rất là phấn khởi và cũng là đồng thời là sau khi mà được mở chốt.
Giao thông đi lại trong xã thì bà con nhân dân.
Cũng tạo điều kiện cho bà con nhân dân là vừa là chống dịch lại vừa hoạt động phát triển kinh tế.
Với phương châm sản xuất để chống dịch, chống dịch để sản xuất.
Tỉnh Bắc Giang đã nhanh chóng thiết lập lại môi trường sản xuất an toàn, bền vững tại doanh nghiệp.
Tại bốn khu công nghiệp tạm dừng hoạt động đã có hơn 150 doanh nghiệp được phép hoạt động trở lại.
Với tổng số hơn 22.000 công nhân.
Đây là toàn bộ những cái doanh nghiệp quan trọng, mặc dù số lượng thì chiếm khoảng 1/3.
Tuy nhiên giá trị và công suất cũng như là cái tổng mức cái công suất của dự án thì đã chiếm khoảng 9 trên 90% của bốn khu.
Ngay trong bối cảnh có dịch, tỉnh Bắc Giang vẫn xuất khẩu được hàng trăm triệu đô la Mỹ.
Có thêm dự án chấp thuận đầu tư.
Kết thúc nửa đầu năm, GRDP vẫn tăng trưởng dương, thu hút đầu tư tăng 4,5 lần, giá trị xuất khẩu tăng gần 40.
Tỉnh Bắc Giang đã tiêu thụ cả trăm nghìn tấn nông sản thực phẩm, gần 150.000 tấn.
Chiếm hơn 80.
Sản lượng vải thiều đã thu hoạch và tiêu thụ lợi nhuận ở cả thị trường trong nước và thế giới với giá ổn định.
Bắc Giang đã cơ bản hoàn thành mục tiêu lớn nhất của đợt tổng tấn công.
Cái mục tiêu lớn nhất là khống chế được dịch thì chúng ta đã cơ bản khống chế được dịch.
Số ca F0 thì đã giảm từ 3 con số xuống 2 con số.
Và xu hướng là liên tục giảm trong những ngày gần đây.
Trong cuộc chiến Covid-19, hơn bao giờ hết, tỉnh Bắc Giang đã thể hiện được bản lĩnh.
Tinh thần vượt khó, đoàn kết, mạnh mẽ.
Ngoài sự hỗ trợ chi viện của lực lượng bên ngoài, Bắc Giang đã phát huy rất hiệu quả nguồn lực từ nhân dân.
Không người dân nào đứng ngoài cuộc chiến.
Đó chính là nguồn lực, là sức mạnh để địa phương này thực hiện tốt phương châm bốn tại chỗ.
Quyết chiến trên mọi mặt trận.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng vừa tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Đối với Nguyễn Quang Trọng, 29 tuổi, trú tại trung cư F Home, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Là giám đốc công ty trách nhiệm hiệu hạn quốc tế Amida về hành vi vi phạm quy định an toàn nơi ở đông người.
Theo tài liệu điều tra, vào thời điểm cuối tháng 4 năm 2021, khi dịch bệnh COVID-19 bắt đầu bùng phát.
Tại thành phố Đà Nẵng, bất chấp quy định hạn chế tụ tập đông người, Trọng với tư cách là giám đốc.
Vẫn tổ chức cuộc họp có sự tham gia của trên 30 nhân viên thuộc công ty.
Tại cuộc họp này, Trọng đã yêu cầu các nhân viên bỏ.
Khẩu trang, hô to các mục tiêu của công ty.
Sau cuộc họp, dịch bệnh COVID-19 bùng phát tại công ty Amida làm 65 người nhiễm COVID-19.
Dẫn đến thành phố phải tiêu tốn hơn 7 tỷ đồng để phục vụ cho quá trình truy vết.
Cách ly điều trị các bệnh nhân xuất phát từ ổ dịch này.
Hành vi của Nguyễn Quang Trọng đã vi phạm nghiêm trọng quy định về phòng chống dịch bệnh.
Và hiện văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố đang cho tại ngoại bị can Nguyễn Quang Trọng.
Và ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú để tiếp tục phục vụ công tác điều tra xử lý vụ việc.